Liên quan đến hành trình về quê đón Tết của người dân, quy định mới về tiêu chuẩn, điều kiện hành khách.
Tổ bay trên các chuyến bay nội địa chở khách thường lệ có một số thay đổi quan trọng.
Trong đó, chỉ hành khách đi máy bay từ vùng đỏ mới phải xét nghiệm.
Bộ Giao thông Vận tải ngày 21 tháng 1 vừa ban hành hướng dẫn về tổ chức vận tải hành khách.
Trên các chuyến bay nội địa nhằm tạo điều kiện thuận lợi để người dân di chuyển.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Theo quy định mới, chỉ yêu cầu xét nghiệm SARS cov hai đối với hành khách xuất phát khi lưu trú.
Cư trú trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp 4 hoặc vùng cách ly y tế phong tỏa.
Hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng phong tỏa.
Những hành khách này cần có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp.
RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Đối với thành viên phi hành đoàn, hủy quy định phải xét nghiệm SARS-CoV-2 định kỳ 7 ngày một lần.
Cụ thể, bỏ điều kiện thành viên phi hành đoàn cần có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 7 ngày.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước khi làm nhiệm vụ trên máy bay.